Liên quan đến vụ tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép dưới danh nghĩa chuyên gia.
Ngày 23 tháng 6, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị Thanh Lộc, 29 tuổi, quê tỉnh Hà Tĩnh.
Là nhân viên phiên dịch của công ty trách nhiệm hữu hạn quản lý đầu tư Việt Nam BO Việt.
Trước đó, Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố hai đối tượng Nguyễn Thị Kim Anh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn quản lý đầu tư Việt Nam Bio Việt và Giang Feng quốc tịch Trung Quốc.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ giữa năm 2020, công ty trách nhiệm hữu hạn quản lý đầu tư Việt Nam Bio Việt.
Đi vào hoạt động tại địa bàn thành phố Đà Nẵng dưới sự chỉ đạo của Yang Fei.
Nguyễn Thị Kim Anh và Lộc đã thực hiện xử lý các loại hồ sơ giấy tờ để chuyển cho các công ty dịch vụ.
Nhằm hợp thức hóa thủ tục cho nhiều đối tượng người nước ngoài nhập cảnh vào Đà Nẵng, Việt Nam.
Theo diện chuyên gia, hiện Lê Thị Thanh Lộc đã bị tạm giam để phục vụ quá trình điều tra làm rõ vụ án.